Hà Nội là một trong những địa phương đi đầu cả nước trong việc chăm sóc người có công.
Với mục tiêu phấn đấu nâng cao đời sống của người có công ngày một tốt hơn.
Cùng với việc thực hiện các chính sách đã được ban hành, Hà Nội luôn có những đột phá trong chính sách.
Và thực hiện công tác chăm sóc người có công với cách mạng.
Trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số 2 thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hà Nội đang nuôi dưỡng 49 người có công.
Trong đó diện đối tượng được nuôi dưỡng chủ yếu là bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Thân nhân liệt sĩ, người có công, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và con liệt sĩ bị mồ côi, tàn tật.
Năm 2019, đơn vị thực hiện công tác tiếp nhận và điều dưỡng cho gần 2.000 lượt người có công.
trung tâm nuôi dưỡng và điều dưỡng người có công số hai thuộc sở lao động thương binh và giáo hội
thành phố hà nội đang nuôi dưỡng người có công số hai thuộc sở lao động thương binh và giáo hội
tại đây người có công không chỉ được chăm sóc tận tình từ bữa cơm tới giấc ngủ
mà còn được thăm khám và điều trị bệnh hàng ngày mang đến sự yên tâm cho người có công
Không chỉ được chăm sóc tận tình từ bữa cơm tới giấc ngủ mà còn được thăm khám và điều trị bệnh hàng ngày, mang đến sự yên tâm cho người có công. Hà Nội luôn chủ động.
Tham mưu thực hiện những chính sách đối với người có công, đồng thời đưa ra những chính sách riêng có của Hà Nội.
Dành riêng cho những người có công với cách mạng, trình Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tháo gỡ những vướng mắc chính sách đó.
Thành phố ban hành nghị quyết về đặc thù riêng của thành phố.
Người có công với cách mạng 80 tuổi trở lên thì theo quy định trung ương điều dưỡng 2 năm một lần.
Thì thành phố Hà Nội tổ chức tiến hành điều dưỡng vào năm Trung ương không tiến hành điều dưỡng.
Tức là một năm Trung ương, một năm Hà Nội. Đối tượng này được một.
thành phố hà nội tổ chức tiến hành điều dưỡng bốn trăm linh tám về giải quyết hồ sơ tuần động người có công
Phải nói rằng một cái nội dung này rất quan trọng. Các tỉnh thành phố trong đó có Hà Nội.
Căn cứ cái quy định này, các quy trình này, các bước này để tiến hành triển khai thực hiện.
Và những cái hồ sơ tồn đọng trước đây đấy mà đã có hồ sơ đấy thì đã được gửi lên Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Và các địa phương đã làm đúng quy trình.
Không chỉ chăm sóc trực tiếp cho người có công mà Hà Nội còn có các trung tâm chăm sóc thân nhân.
Thế hệ con của người có công, phát thẻ xe buýt miễn phí cho người có công và hỗ trợ nhà ở cho người có công.
Đó là những hành động thiết thực, góp phần xoa dịu những mất mát để người có công ngày càng có cuộc sống tốt đẹp hơn.